Liên quan đến vụ việc chống người thi hành công vụ và bắt giữ người trái pháp luật xảy ra ở địa bàn xã Hòa Đông, huyện Crong Park vào ngày hôm qua.
Công an huyện Crong Park đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan.
Trước đó vào ngày 17 tháng 10, Nguyễn Thành Giang được công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi giao khoán một lô rẫy để trồng cây.
Tuy nhiên, do Giang vi phạm hợp đồng nhận khoán, công ty đã khởi kiện.
Tại phiên xét xử, tòa đã tuyên án Giang phải bàn giao lô rẫy trên lại cho công ty quản lý sử dụng.
Khi lực lượng công ty đến lô rẫy để cắt cây thanh lý thì có khoảng 100 người dân kéo đến cản trở không cho cắt cây.
Đến sáng ngày hôm qua, mùng 7 tháng 11, có khoảng 300 người dân kéo ra, không cho các lực lượng công ty thuê tiến hành công việc.
Một số đối tượng quá khích đã hô hào kích động người dân chống trả lại lực lượng chức năng và giữ ba người để gây áp lực với chính quyền.
Đồng thời quay video đăng tải trên các trang mạng xã hội gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Từng có hai tiền án, sau khi ra tù, đối tượng Trần Lê Huy có đặt vấn đề tình cảm với một số phụ nữ nhưng không được ai đồng ý.
Từ đó đối tượng sinh lòng hận thù với phụ nữ.
Đối tượng vừa bị công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội bắt giữ về hành vi cố ý gây thương tích.
Huy nảy sinh ý định sử dụng hung khí là gạch, gậy gỗ, bóng đèn tuyếp, dao nhọn tấn công những người phụ nữ gặp trên đường.
Bước đầu cơ quan công an xác định Trần Lê Huy đã thực hiện 10 vụ tấn công người đi đường trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 9 trên 10 phụ nữ là nạn nhân.
Công an quận Hai Bà Trưng đang tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức cho các đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Trên địa bàn huyện Tứ Kỳ, đối tượng Phạm Ngọc Dũng vừa bị công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 35 phút ngày 3 tháng 11 tại phòng VIP 102 quán karaoke Minh Hiếu.
Địa chỉ tại xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ. Lực lượng công an kiểm tra phát hiện bắt quả tang Dũng.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức cho ba đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng liên quan đều dương tính với ma túy.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Tượng Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng. Đối tượng này có sẹo không rõ hình, kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái. Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn May, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 1/48 Lãm Khê.
Phường Đồng Hòa, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Thưa quý vị, chất lượng không khí ở thủ đô Hà Nội đang cảnh báo ở mức ô nhiễm.
Nhất là khi sương mù dày khiến cho chất ô nhiễm bị nén xuống tầng thấp và ảnh hưởng đến sức khỏe của mọi người.
Dự báo từ hôm nay đến cuối tuần thì chất lượng không khí tại Hà Nội vẫn chưa thể tốt lên được.
Vì vậy nhóm nhạy cảm bao gồm người già, trẻ nhỏ và người mắc bệnh hô hấp cần phải chú ý để bảo vệ sức khỏe.
Vâng, quý vị cũng cần chú ý giữ nhà cửa thoáng mát, sạch sẽ và hút bụi thường xuyên.
Ngoài ra thì có lẽ là chúng ta nên hạn chế tập thể dục ngoài trời vào buổi sáng sớm.
Đối với những ngày mà chất lượng không khí thấp, ưu tiên đeo khẩu trang để có thể chống được bụi mịn.
Về diễn biến thời tiết trong ngày hôm nay thì dự báo là miền Bắc vẫn nắng ráo.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Còn với thành phố Hồ Chí Minh thì hôm nay cũng chuyển nắng nhiều hơn và nhiệt độ tăng nhanh.
Cao nhất có thể lên 33 độ, khá là nóng.
Và lưu ý thì triều cường vào chiều nay cũng bắt đầu lên cao tại trạm Phú An và Nhà Bè sẽ vượt báo động 2.
Với mức nước như vậy thì có thể gây ngập nhẹ ở các tuyến đường ven sông và kênh rạch.
Quý vị sống ở khu vực này thì lưu ý kê cao đồ đạc để bao tải cát hoặc là tấm kính chắn nước tràn vào nhà.
Và khi nước tràn vào nhà thì cần phải ngắt nguồn điện trong nhà để đảm bảo an toàn.
Vâng, đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị, tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án buôn lậu xăng dầu đặc biệt lớn.
Vào ngày hôm qua, Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai tiến hành xét xử đối với bị cáo Nguyễn Hữu Tứ, 56 tuổi.
Trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Bị cáo Tứ là chân rết trong đường dây buôn lậu của ông trùm xăng lậu Phan Thanh Hữu, 65 tuổi.
Trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Theo cáo trạng, đầu năm 2020, Hữu đến gặp và đặt vấn đề bán xăng nhập lậu không có hóa đơn chứng từ cho Tứ.
Với giá xăng thấp hơn giá thị trường 4.000 đồng một lít.
Cả hai bên thống nhất sử dụng tàu Nhật Minh vận chuyển sang nhập lậu từ ngoài khơi vào khu vực nhà nuôi yến của Tứ ở tỉnh Vĩnh Long.
Tứ có nhiệm vụ liên hệ tìm kho chứa xăng và đầu mối tiêu thụ.
Sau khi Hữu chuyển xăng từ ngoài biển vào khu vực nhà nuôi Yến, tỉnh Vĩnh Long.
Tứ chịu trách nhiệm sử dụng tàu Huỳnh Ngân, Huỳnh Ngân 2, Sơn Tiền là những tàu của Tứ và tàu Tây Nam 01 là tàu của Trung.
Vận chuyển xăng đến kho Nam Phong.
Với nguồn xăng nhập của bị cáo Hữu, Tứ đã bán xăng cho 6 đầu mối khác nhau để tuồn ra xăng lậu ra thị trường.
Tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Tứ đã mua hơn 160 triệu lít xăng của Hữu.
Trong đó đã bán hơn 159,6 triệu lít xăng ra thị trường.
Bị cáo Tứ đã thu lợi bất chính gần 83 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử cũng tiến hành xét hỏi đối với bị cáo Trần Ngọc Thanh.
Thanh là người đã giúp Tứ thanh toán tiền mua bán xăng nhập lậu cho bị cáo Hữu với tổng cộng là 92 lần.
Tứ đã trả công cho Thanh 2 tỷ đồng một tháng.
Tổng cộng Thanh đã nhận 12 tỷ đồng.
Ban đầu Thanh cho rằng tất cả lời khai trong quá trình điều tra đều sai.
Tuy nhiên, sau khi được hội đồng xét xử và đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân công bố bút lục lời khai của bị cáo Thanh.
Trong giai đoạn điều tra thì bị cáo đã phải thừa nhận hành vi và xác định cáo trạng truy tố là đúng.
Vào khoảng 1 giờ 20 phút ngày hôm qua, thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với công an huyện Vị Xuyên đã bắt quả tang 10 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Tại nhà ông Hoàng Thồng Phấu, trú tại thôn Bản Quét, xã Thượng Sơn, huyện Vị Xuyên.
Vào thời điểm trên thì các đối tượng gồm 6 người Việt Nam và 4 người Trung Quốc.
Đang sát phạt nhau bằng hình thức.
Đánh ba cây thì bị lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 80 triệu đồng tiền Việt Nam, một bộ bài tay và các phương tiện khác dùng để đánh bạc.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, thu giữ tiền, vật chứng có liên quan.
Đưa các đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, đến nay thì một số bệnh viện đã chủ động thí điểm sử dụng thẻ căn cước công dân.
Gắn chip thay thế cho thẻ bảo hiểm y tế khi khám chữa bệnh.
Qua ứng dụng định danh điện tử quốc gia của Bộ Công an VNeID.
Bước đầu đã mang lại nhiều tiện ích cho người dân cũng như cơ sở y tế, ghi nhận tại tỉnh Quảng Nam.
Bị tai nạn ở chân, ông Đỗ Vạn Minh phải nhập viện gấp nên không mang theo đủ giấy tờ.
Thế nhưng chỉ với chiếc căn cước công dân, ông đã hoàn tất mọi thủ tục.
Có cả thông tin thẻ bảo hiểm y tế.
Vì vậy người nhà của ông không phải mất thời gian cho việc nộp bổ sung thẻ bảo hiểm y tế.
Và ông Minh thì hoàn toàn yên tâm điều trị khi gác được nỗi lo.
Nếu không bổ sung thẻ bảo hiểm y tế sẽ phải chịu viện phí.
Khi mình ngủ là để khóm là mình chỉ dùng căn cước công dân mới.
Hiện đang làm hiện giờ không cần, không đem thẻ chứng minh, không đem vào cái thẻ khám bảo hiểm y tế.
Chỉ cần trình ra căn cước công dân là mình sẽ khám chữa bệnh bình thường.
Không cần phải tìm kiếm hay là.
Khó khăn như trước đây là mình phải, nếu không có là mình phải chịu viện phí, mình tốn tiền phí tư nhân.
Mình không có bảo hiểm y tế được.
Vì không có cái thẻ phiếu mình phải mất.
Tiền Việt hết.
Ngay sau khi có văn bản của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Về việc triển khai thí điểm sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì nhiều bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã nhanh chóng áp dụng.
Song song với việc chuẩn bị các trang thiết bị công nghệ thông tin.
Thì việc truyền thông, thông tin đến người bệnh cũng được các bệnh viện chú trọng.
Với việc quét mã QR trên căn cước công dân đã tích hợp thông tin bảo hiểm y tế.
Khâu tiếp nhận bệnh nhân được nhanh chóng, tiết kiệm thời gian.
Giảm thủ tục rườm rà, nhất là trong các trường hợp cấp cứu, nhập viện đột xuất.
Cũng rất là nhanh chóng, rất là thuận tiện và không có cái gì trở ngại hết.
Nó cũng y chang như là sử dụng một cái thẻ bảo hiểm bên giấy bên kia.
Cũng như chúng ta thực hiện cái thẻ căn cước công dân này.
Nó rất là thuận tiện và chị rất là hài lòng về cái hoạt động này.
Khi triển khai vấn đề này, nó đem rất nhiều lợi ích cho bệnh nhân, đặc biệt là.
Không cần phải đem.
Theo cái bảo hiểm giấy cũng như những cái giấy tờ tùy thân kèm theo.
Rồi cái vấn đề đăng ký thủ tục cũng rất là nhanh.
Cũng như trong nhân viên y tế cũng có thể phát hiện được bệnh nhân.
Cái bảo hiểm đó có thời hạn, thời gian cũng như cái hạn mức được hưởng của họ.
Cũng như đảm bảo được cái quyền lợi, cái bí mật riêng tư.
Cũng như để cho những người khác khỏi phải mượn cái thẻ bảo hiểm này kia.
Theo thống kê, hiện đã có trên 33 triệu cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã được xác thực và sẽ tiếp tục kết nối, chia sẻ và liên thông.
Để tạo thuận lợi nhất cho người dân khi khám chữa bệnh.
Chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Việc triển khai sử dụng căn cước công dân gắn chip để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Là minh chứng rõ nét trong việc hướng tới nền hành chính hiện đại, chính phủ số.
Sau 2 năm hoãn do đại dịch Covid-19, Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 6.
Sẽ được tổ chức từ ngày tám đến ngày 12 tháng 11.
Quy tụ 123 tác phẩm của hơn 50 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Thông tin được ban tổ chức Liên hoan phim công bố tại họp báo.
Vào chiều ngày 7 tháng 11 tại Hà Nội.
Khẩu hiệu của Liên hoan phim năm nay là điện ảnh, nhân văn, thích ứng và phát triển.
Liên hoan phim có sự tham dự của 800 khách mời và đại biểu trong nước và quốc tế.
Trong đó thì có gần 70 đại biểu là các nhà hoạt động điện ảnh và các nghệ sĩ điện ảnh quốc tế.
Ban tổ chức cho biết có 11 bộ phim dài, 20 phim ngắn tham dự.
Tham dự thi và 7 phim trong chương trình tiêu điểm điện ảnh Hàn Quốc.
Ba phim trong chương trình toàn cảnh điện ảnh thế giới và 22 phim Việt Nam đương đại.
Bộ phim Hoa Nhài của đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Đặng Nhật Minh.
Sẽ ra mắt khán giả tại buổi chiếu phim khai mạc.
Trong khuôn khổ liên hoan phim còn có các hội thảo và triển lãm.
Nhằm giúp những người làm điện ảnh trong và ngoài nước được giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm về các cách làm phim.
Đáng chú ý thì trong khuôn khổ Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 6.
Khán giả Hà Nội sẽ có dịp được thưởng thức miễn phí các tác phẩm điện ảnh.
Ở trung tâm chiếu phim quốc gia, rạp PHD, rạp CGV Nguyễn Chí Thanh.
Và chương trình chiếu phim ngoài trời ở khu vực tượng đài Cảm Tử.
Trung tâm phố đi bộ Hồ Gươm.